Tin an ninh trật tự, sau 12 ngày thẩm vấn và tranh luận, 6 ngày nghị án, chiều ngày hôm nay.
Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong đó tòa tuyên phạt mức án cao nhất là tù chung thân về tội nhận hối lộ đối với ba bị cáo.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Phạm Trung Kiên.
Cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Cơ quan An điều tra Bộ Công an.
Cũng bị tòa tuyên phạt tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị kết án về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị tòa tuyên phạt 16 năm tù.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, 12 năm tù.
Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý phó thủ tướng và Trần Văn Dự.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cùng bị phạt 7 năm.
Tù. Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam.
Và Nguyễn Thanh Hải, cựu vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ, cùng lĩnh 6 năm tù.
Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội, 3 năm tù.
Cựu Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội Nguyễn Anh Tuấn bị phạt 5 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Bản án sơ thẩm nhận định quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại địa phương.
Và giải quyết vụ án từ tháng 9 năm 2020 cho đến tháng 12 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, một số cá nhân thuộc các bộ ngành được giao nhiệm vụ cấp phép chuyến bay, cách ly ở địa phương.
Và một số cá nhân đại diện doanh nghiệp cùng với một số đối tượng khác đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn.
Tỷ đồng, bốn cá nhân môi rời hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.
Đối với nhóm các bị cáo nhận hối lộ, hội đồng xét xử xác định các bị cáo này là những người có chức vụ.
Không thực hiện đầy đủ kỷ luật công vụ, phạm tội bằng cách nhũng nhiễu, tạo cơ chế xin cho để gây khó khăn cho các doanh nghiệp.
Khi cấp phép các chuyến bay.
Hành vi của nhóm bị cáo nhận hối lộ đã gây ảnh hưởng xấu tới uy tín của cơ quan nhà nước.
Tạo dư luận xấu trong nhân dân nên cần phải có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với mức độ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Đề nghị truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Bị can tiếp tục đề nghị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gồm Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Đề nghị điều tra bổ sung, làm rõ hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra xác định hành vi của ông Dũng chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Ngọc Liên, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố và bắt tạm giam.
Từ năm 2020 đến tháng 5 năm 2022, lợi dụng lòng tin của người dân, Liên đứng ra tổ chức nhiều dây hụi.
Trong thời gian này, Liên đã sử dụng tiền đóng hụi của hụi viên để tiêu xài cá nhân.
Dẫn đến mất cân đối về tài chính.
Đồng thời đối tượng đã lập ra 27 dây hụi khống để chiếm đoạt gần một.
Chín tỷ đồng của hội viên. Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Gồm Phạm Văn Ân, Gia Biển, Gia Pong và Gia Nuin cùng chú tại huyện Đức Trọng.
Vì hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó kiểm tra xưởng cưa ở thôn Chơ Ré, xã Đa Quyên, cơ quan công an phát hiện 24 hộp gỗ xẻ.
Có tổng khối lượng gần 11 mét khối và 30 lóng gỗ tròn tương đương hơn 19 mét khối.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tại cơ quan công an, Gia Biển, người cầm đầu vụ khai thác gỗ khai nhận.
Đây là gỗ khai thác trái phép trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Đổ hơn 35 tấn rác thải ra môi trường gây ô nhiễm, Đặng Quốc Cường ở huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cụ thể, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2022, Cường đã đổ ra môi trường trái pháp luật.
Chất thải rắn thông thường.
Với tổng khối lượng là 35,3 tấn ở thôn Vĩnh Lại, xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội gây ô nhiễm môi trường, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Cường.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo nhận hối lộ là Phạm Trung Kiên.
Cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Nguyễn Thị Hương Lan, nguyên Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, mức án tù chung thân.
Tám bị cáo khác từ 18 tháng tù cho đến 16 năm tù.
Nhóm bị cáo lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gồm Trần Việt Thái.
Nguyên đại sứ Việt Nam tại Malaysia bị xử phạt 4 năm tù, ba bị cáo khác từ 18 đến 30 tháng tù.
Ba bị cáo tội đưa hối lộ bị xử phạt từ 15 tháng tù treo đến 11 năm tù giam.
Bốn bị cáo tội môi giới hối lộ gồm Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an tp Hà Nội, bị tuyên phạt 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 15 tháng tù đến 3 năm tù giam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần Thái Hòa, 18 năm tù về tội đưa hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Đức.
Trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đức được xác định là người cầm lái chiếc xe ô tô VinFast cố tình tông nhiều lần.
Làm hư hỏng nặng chiếc ô tô ngay trước cổng nhà.
Vợ cũ vào chiều ngày 25 tháng 7. Nguyên nhân bước đầu của vụ việc được xác định là do Đức có mâu thuẫn với gia đình của vợ cũ.
Đức cho rằng con trai riêng của vợ cũ không quan tâm đến mình.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Đức đã lái xe ô tô chặn đường, tông liên tiếp khiến cả hai chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Thời điểm đó, Đức đã sử dụng rượu bia.
Liên quan đến vụ hai anh em ruột ở huyện Thủy Nguyên bị truy sát trong đêm dẫn đến tử vong.
Công an thành phố Hải Phòng đã quyết định khởi tố.
Ba bị can về tội giết người, gây dối trật tự công cộng.
Trong đó bắt tạm giam 9 bị can, một bị can ra đầu thú và truy nã 3 bị can còn lại.
Vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 19 tháng 6, tại đường liên xã, đoạn qua xã Quảng Thanh, huyện Thủy Nguyên.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai anh em đi mô tô tự đâm vào gốc cây sát lề đường tử vong tại chỗ.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 1 giờ 50 phút cùng ngày, do mâu thuẫn từ trước.
Hai nạn nhân bị một nhóm người sử dụng hung khí gồm dao, tuyếp sắt đuổi chém.
Đến khu vực trên thì hai anh em mất kiểm soát đâm vào gốc cây ven đường dẫn đến thiệt mạng.
Các đối tượng sau đó bỏ chạy và vứt hung khí xuống đường.
Quá trình điều tra, cơ quan thu giữ hai tiếp sắt, ba xe mô tô.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án và vận động gia đình.
Đưa ba đối tượng đang bỏ trốn ra đầu thú.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản, bốn đối tượng Phạm Văn Ân.
Gia Biển, Gia Pong và Gia Nuin cùng chú tại huyện Đức Trọng vừa bị công an.
Huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố để điều tra.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đức Trọng kiểm tra xưởng cưa ở thôn Chơ Ré.
Xã Đa Quyên phát hiện 24 hộp gỗ sẻ có tổng khối lượng gần 11 mét khối chưa quy tròn.
Và 30 lóng gỗ tròn hơn 19 mét khối, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Tại cơ quan công an, Gia Biển, người cầm đầu vụ khai thác gỗ, khai nhận hành vi.
Sau khi điều tra ban đầu, xác minh, thu thập chứng cứ và khám nghiệm hiện trường.
Ngày 27 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can nói trên.
Để tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Ngày 28 tháng 7, Công an quận Gò Vấp chủ trì phối hợp với Trường Đại học Công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho cán bộ, giảng viên và sinh viên nhà trường.
Trường Đại học Công nghiệp Tp Hcm với quy mô khoảng 40.000.
Sinh viên đại học và cao đẳng chính quy, 20.000 sinh viên hệ cao đẳng nghề.
Do hoạt động dạy và học trong trường thường xuyên tập trung đông người.
Bên cạnh đó, trong các lớp học chứa một lượng lớn chất dễ cháy nổ.
Khi cháy xảy ra sẽ tỏa ra nhiều khói khí độc và nhiệt độ cao.
Ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe và tính mạng con người.
Gây khó khăn cho công tác triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chúng tôi có thành lập cái đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Rồi các trang thiết bị vòi phun hoặc là bình chữa cháy.
Thì chúng tôi thường xuyên trang bị mới và loại bỏ những cái cũ.
Và định kỳ thì chúng tôi cũng luyện tập cái công tác phòng cháy chữa cháy cho đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nhằm qua đó giúp nâng cao được cái ý thức của cán bộ viên chức.
Cũng giống như các em sinh viên về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tình huống giả định được đưa ra do chập điện tại khu vực phòng thí nghiệm.
Tầng 5 của trường dẫn đến cháy lan, tỏa ra nhiều khói độc.
Thời điểm này có khoảng 300 người đang ở khu vực cháy, tạo nên sự hoảng loạn.
Nhiều người bị thương kẹt lại ở các phòng học.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lực lượng chữa cháy của nhà trường đã tổ chức thoát hiểm.
Tìm kiếm cứu nạn, triển khai chữa cháy ban đầu và di chuyển tài sản ra khu vực an toàn.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp.
Huy động lực lượng đến hiện trường, tổ chức công tác tìm kiếm cứu người bị nạn và chữa cháy.
Nhiều lực lượng khác được huy động để bảo vệ an ninh trực tự, sơ cấp cứu nạn nhân.
Và phân luồng giao thông phục vụ công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đạt hiệu quả.
Tiêu chí đầu tiên là để tăng cường công tác an toàn phòng cháy cháy.
Cũng như là tuyên truyền cho cán bộ công nhân viên, giảng viên, các em sinh viên.
Và những người dân xung quanh thấy được cái tầm quan trọng của cái công tác phòng cháy cháy.
Buổi thực tập nhằm mục đích thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và vật tư hậu cần tại chỗ.
Nâng cao năng lực điều hành chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khi có nhiều lực lượng phương tiện tham gia để xử lý đối với đám cháy lớn có diễn biến phức tạp.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Từ ngày 1 tháng 8, tòa án hai cấp tại tp hcm sẽ bắt đầu triển khai hình thức tống đạt điện tử.
Khi các đương sự có yêu cầu.
Trong nhiều năm qua, Tòa án Nhân dân tp Hcm là đơn vị có số vụ việc giải quyết nhiều nhất nước.
Mỗi năm trung bình thụ lý trên 20.000 vụ án dân sự, hôn nhân gia đình, kinh doanh thương mại, lao động.
Do đó, từ năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xây dựng đề án tống đạt điện tử.
Đến nay đã hoàn chỉnh thử nghiệm 2 tháng và sẽ vận hành chính thức từ ngày 1 tháng 8 sắp tới.
Người dân khi đến tòa làm hồ sơ, nếu đồng ý phương thức tống đạt điện tử.
Thì cung cấp số điện thoại, địa chỉ email và có văn bản đồng ý để tòa án tống đạt điện tử.
Các địa chỉ email của thẩm phán và thư ký dùng để tống đạt cho đương sự.
Được Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm cung cấp, không sử dụng email cá nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Lê Huy Dũng, 35 tuổi, ngụ tại Long Thành, Đồng Nai.
Năm tù về tội cướp tài sản, 2 năm tù về tội tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 20 năm tù.
Theo cáo trạng, Dũng làm nghề kinh doanh đồ gỗ.
Do thua lỗ trong việc kinh doanh nên Dũng vay tiền của nhiều người và vay tiền qua mạng internet.
Dẫn đến không có khả năng trả nợ nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Dũng lên mạng xã hội mua một khẩu súng bắn đạn cao su, 6 viên đạn với giá 20 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 9 năm 2022, Dũng đến phòng giao dịch Tam Phước, chi nhánh thành phố Biên Hòa.
Thuộc ngân hàng Vietcombank và dùng súng uy hiếp nhân viên ngân hàng để cướp số tiền 925 triệu đồng.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai nhanh chóng huy động lực lượng truy bắt nhanh đối tượng.
Đến ngày 10 tháng 9 năm 2022, Dũng đã bị công an bắt giữ cùng tang vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Đề nghị truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Theo kết luận điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục đề nghị truy tố 5 bị can về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Năm bị can này gồm Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân.
Trước đó, ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp.
Đề nghị điều tra bổ sung làm rõ hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không.
Đến nay, về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan cảnh sát điều tra xác định chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.
Hiện kết luận điều tra bổ sung của toàn bộ tài liệu vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm tiếp nhận giải quyết.